Sở đã ban hành quyết định xử phạt 5 triệu đồng đối với anh VVN về việc đăng tải thông tin sai sự thật.

Anh VVN, tên thật của tiktoker xe lăn VML, đã thừa nhận hành vi.

Anh biết ơn mọi người vì đã đóng góp để anh nhìn nhận đúng bản thân mình.
Trước đó, trên mạng xã hội chia sẻ câu chuyện nam tiktoker VVN tố bị đuổi khỏi quán ăn vì ngồi xe lăn, gây xôn xao dư luận.

Ngày 28 tháng 3, tại họp báo quý 1 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Phó Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội Nguyễn Thị Mai Hương cho biết.
Sau khi nắm thông tin về vụ việc TikToker VML tố bị đuổi khỏi quán phở vì ngồi xe lăn hồi tháng 1.

Tuy nhiên, khi đang làm việc được nửa buổi thì người này lấy lý do sức khỏe không đảm bảo.

Trong cuộc họp cách đây 2 ngày ở Bộ Thông tin và Truyền thông về nâng cao công tác quản lý mạng xã hội.

Không đưa nhãn hàng của mình lên các tài khoản bị đưa vào danh sách đen.

Với những người làm nội dung bẩn, doanh nghiệp không hợp tác quảng cáo.

Anh cùng bạn gái đến một quán phở ở Hà Nội. Do bị liệt bẩm sinh, anh L phải ngồi xe lăn.

Quán em không có nhân viên để khiêng người như anh.

Sau khi nam thanh niên cùng bạn gái dùng bữa xong, nhân viên quán tiếp tục hỗ trợ đẩy xe lăn của anh này ra ngoài.

Chủ quán nhắc nhở L lần sau đừng ngồi vị trí này gây khó khăn bán hàng.

Nhìn nhận vụ việc dưới góc độ pháp lý, tiến sĩ, luật sư Đặng Văn Cường, thuộc đoàn luật sư thành phố Hà Nội, cho rằng.

Nếu tổ chức đưa thông tin sai sự thật thì sẽ bị phạt 10 triệu đồng đến 20 triệu đồng, theo Điều 101, Nghị định 15/2020 NĐ-CP.

Đến quán phở thứ hai, L cho hay đây là quán quen, hai người vào ăn bình thường.
Chỗ ngồi nhỏ hẹp, L hơi chen vào chỗ bà chủ quán.

Anh VML cho biết, bữa ăn nghẹn ứ ở cổ, thật khó nuốt.
Anh cho biết bản thân đã quen với cảm giác này rồi.

Anh VML ngồi ngay phía sau chủ quán.
Sau đó, khi họ ổn định vị trí, việc dùng bữa được diễn ra. Họ dùng hai bát phở và một đĩa quẩy.
Sau khi nam thanh niên cùng bạn gái dùng bữa xong, nhân viên quán tiếp tục hỗ trợ đẩy xe lăn của anh này ra ngoài.

Ly khẳng định cô là người đi cùng anh VML vào ngày xảy ra sự việc.

Nên chắc chắn không có việc chúng tôi phát ngôn linh tinh.

Do vậy, Ly mong muốn thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội sớm có kết quả xác minh sự việc, đồng thời sẵn sàng kiểm tra camera để đối chứng.

Ngồi xe lăn lan truyền trên mạng xã hội những ngày qua.
Theo nội dung bài đăng trên Facebook, tài khoản VML với gần 150.000 lượt theo dõi cho biết.
Anh cùng bạn gái đến một quán phở ở Hà Nội.

Khi nhờ nhân viên bê xe qua bậc tam cấp, họ đã bị từ chối với câu trả lời quán em không có nhân viên để khiêng người như anh.
Đến quán phở thứ hai, L cho hay đây là quán quen, hai người vào ăn bình thường.

Anh VML cho biết, bữa ăn nghẹn ứ ở cổ, thật khó nuốt.